Sau khi phát hiện đàn gia cầm của gia đình ông Lê Văn Út ở ấp Rạch Nhum, xã Khánh Bình Đông.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau dương tính với H5N1, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã đề nghị.
Các ngành chức năng triển khai ngay các biện pháp bao vây, khống chế, dập tắt ổ dịch và ngăn chặn.
Sự lây lan dịch cúm gia cầm ra các khu vực lân cận.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau Nguyễn Tiến Hải chỉ đạo cho Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ trì phối hợp với các sở ngành, đơn vị liên quan, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố tăng cường chỉ đạo.
Thực hiện công tác kiểm tra, giám sát địa bàn để kịp thời phát hiện các ổ dịch cúm gia cầm.
Tiêu hủy gia cầm bị bệnh, bị chết và hỗ trợ kịp thời cho người chăn nuôi có gia cầm bị tiêu hủy.
Theo đúng quy định hiện hành. Bên cạnh đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân có ý thức.
Chủ động và hợp tác với các cơ quan chức năng trong công tác phòng chống dịch cúm gia cầm.
Thực hiện tốt công tác kiểm dịch động vật, kiểm soát giết mổ, kiểm tra vệ sinh thú y.
Giao Sở Y tế tỉnh theo dõi, nắm tình hình để chủ động thực hiện các giải pháp phòng chống có hiệu.
Quả, các loại dịch bệnh nguy hiểm trên người, nhất là cúm Ah5N1.